Thưa quý vị, trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, Bộ Công an đã đưa vào sử dụng thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Trên mặt trước của thẻ căn cước công dân này có mã QR đã được tích hợp các trường thông tin cơ bản của công dân.
Mới đây, Bộ Công an cũng đã bổ sung thêm nhiều tiện ích mới trong mã QR trên thẻ căn cước công dân có gắn chip để phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh cũng như các yêu cầu giao dịch số khác.
Theo đó, khi công dân sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử, khi quét mã QR đã được tích hợp xác thực thông tin tiêm chủng, giấy đi đường, thông tin xét nghiệm, giấy phép lái xe.
Thông tin về những người được hưởng chính sách theo nghị quyết 68 của Chính phủ về hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Đặc biệt, với công dân được tiêm hai mũi sẽ được tích hợp thẻ xanh, tiêm một mũi được tích hợp thẻ vàng trên thẻ căn cước công dân có gắn chip.
Công dân chỉ cần xuất trình thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử cho cơ quan quản lý với việc sử dụng ứng dụng do Bộ Công an phát hành là có thể kiểm tra được các thông tin.
Trên ứng dụng này, người dùng cá nhân, tổ chức cũng có thể đăng ký mã QR, quản lý người ra vào các điểm kiểm soát để chủ động đưa ra các biện pháp phòng chống dịch hiệu quả kịp thời.
Ứng dụng này được phát triển trên nền tảng hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thẻ căn cước công dân gắn chip nên tiết kiệm, miễn phí với người dùng, cơ quan quản lý, đồng thời thông tin công dân qua quy trình xác minh được đảm bảo chính xác, bảo mật và an toàn tuyệt đối.
Một mặt trận không có tiếng súng, không có tội phạm, nhưng mỗi lần xung trận chiến đấu, sự hy sinh có thể đến bất cứ lúc nào.
Người ta chạy ra để tránh khỏi ngọn lửa hung tàn, còn công việc của các anh thì chạy vào trong lửa để cứu người, cứu tài sản.
Phóng sự sau được trích từ tác phẩm Lao vào biển lửa.
Của các đồng nghiệp báo điện tử VN Express phối hợp cùng phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Hồ Chí Minh.
Tham dự giải báo chí về đề tài phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ do Bộ Công an tổ chức.
Nhân kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Và 20 năm ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy sẽ phần nào phản ánh về công việc nguy hiểm của những người lính cứu hỏa ngày đêm đối mặt với giặc lửa.
các đồng nghiệp báo điện tử vn express phối hợp cùng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ do bộ công an tp hcm

Công việc của chúng tôi là cứu cái còn trong cái mất, tìm kiếm những người trong đám cháy, tìm kiếm thi thể nạn nhân trong những đống đổ nát.
Mà tìm kiếm nạn nhân ở dưới sông hồ.

Chứ không thể nào mình xuống trễ được.

Khi mà chúng tôi vào đám cháy có nhiều tiếng lắm, tiếng kêu cứu, tiếng chỉ đạo nè.
Nhưng mà ấn tượng nhất là những tiếng kêu cứu của nạn nhân.
Cái nỗi sợ lớn nhất của chúng tôi khi chúng tôi đến rồi mà không thể cứu được nạn nhân.
Đó là cái sợ, sợ nhất luôn.
Mình làm đủ mọi cách nhưng mà mình không thể cứu nạn nhân được.
Tại có thể là môi trường nó quá nguy hiểm, chúng tôi không thể vào.
Khi một vụ cháy, mọi người đều chạy ra, chúng tôi lại chạy vào.
Thật sự là cái ranh giới mà giữa.

Thôi. Nhẹ nhàng thôi. Không có gì đâu mà gấp.
Mình cứu người cứu tài sản thì cái nghề buộc phải chạy vô là mình chạy vô thôi.
Sự xua đuổi nó xảy ra thì không biết được.
Thì ngoài ý muốn thì chịu chứ không biết rồi.

Cảm giác đầu tiên.

Rất là đau. Mình đau ở đây là.
Mình mất đi một người đồng đội và người nhà mất đi một người.
cái cảm giác đầu tiên đó là sự học hẳn
Hy sinh của người dân cũng đều là sự.

và người nhà mất đi một người cha một người chồng một người con ý định

Khi vào đám cháy là quy tắc đầu tiên của tôi là chống cháy lan.
Và nhiều người dân không hiểu, người ta lại nghĩ là.
Nhà này cho tiền để chữa nhà đó.
Nhưng mà thật sự không, chúng tôi chống cháy lan trước.
Người ta lại nghĩ lính chữa cháy tới, xe chữa cháy tới là để đòi tiền người ta.
Nhưng mà không, chúng tôi làm hoàn toàn là không có lấy tiền của dân.
Thấy thành phố mình yên bình, không có xảy ra cái vấn đề gì lớn.
Đó là một cái niềm vui chung của những người lính chữa cháy.